Thông tin từ Ủy ban Nhân dân phường Hà An, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Vào hồi 5 giờ 30 phút sáng nay ngày 25 tháng 4, trên luồng sông Tranh đoạn thuộc địa phận hành chính.
Do Ủy ban Nhân dân phường Hà An và Ủy ban Nhân dân phường Phong Hải quản lý.
Đã xảy ra vụ tai nạn lật chìm phương tiện thuyền nan.
Theo thông tin ban đầu, trong quá trình chở người đi khai thác thủy sản.
Thuyền nan chở theo 6 người đã gặp rông lốc khiến thuyền bị lật và chìm.
Làm 4 người mất tích.
Hai người được cứu kịp thời.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã huy động trên 250 người.
Và 12 tàu thuyền của lực lượng chức năng và người dân tìm kiếm dọc hai bên bờ sông Tranh.
Gần khu vực xảy ra tai nạn.
Hiện các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương vẫn đang triển khai công tác tìm kiếm.
Còn tại Quảng Ngãi, thông tin liên quan đến vụ lật xà lan chìm trên biển Lý Sơn.
Tối ngày 24 tháng 4, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức tìm kiếm nạn nhân mất tích còn lại.
Đến thời điểm này đã vớt được 4 thi thể, còn một người đang mất tích.
Thông tin ban đầu khoảng 4 giờ sáng nay ngày 24 tháng 4, tàu kéo LA 06695 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Minh Linh kéo theo xà lan LA 06883 đang trên hành trình từ cảng Kỳ Hà, tỉnh Quảng Nam.
Đi đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Thì xảy ra sự cố làm tàu kéo.
Bị chìm và xà lan lật.
Vị trí tàu kéo phát tín hiệu cuối cùng cách đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi khoảng 3 hải lý.
Cơ quan chức năng xác định được danh tính 5 người đi trên tàu bị chìm, xuất bến từ cảng Kỳ Hà, tỉnh Quảng Nam.
Gồm Phạm Văn Hiệp, quê ở tỉnh Long An và thuyền trưởng Võ Tấn Khương, máy trưởng, quê ở tỉnh Quảng Ngãi.
Võ Văn Nhiều, thợ máy, quê ở tỉnh Quảng Ngãi, Bùi Minh Trí, thuyền viên, quê ở tỉnh Quảng Ngãi và Đặng Minh Phương, thuyền viên, quê ở tỉnh Long An.
Được biết hiện nay Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi đang phối hợp với các cơ quan đơn vị chức năng, các tàu vận tải hành khách tuyến Sa Kỳ Lý Sơn.
Tàu cá ngư dân tập trung tìm kiếm thuyền viên mất tích, thợ lặn cũng đã được huy động để tìm kiếm. Hiện xà lan đã được các tàu lai dắt về khu vực gần.